Thưa quý vị, trong quá trình thực hiện kế hoạch 5 năm lần thứ nhất, nhiều phong trào thi đua được triển khai sôi nổi ở các ngành và các địa phương.
Trong nông nghiệp thì có phong trào thi đua theo gương hợp tác xã Đại Phong, tỉnh Quảng Bình. Trong công nghiệp là nhà máy cơ khí Duyên Hải, Hải Phòng. Và trong ngành giáo dục thì có phong trào thi đua học tập trường cấp 2 Bắc Lý, tỉnh Hà Nam.
Quân đội thì có phong trào thi đua ba nhất. Tuy vậy, bên cạnh những thành tích đạt được vẫn còn tồn tại những hạn chế. Không giấu giếm những yếu kém, những khuyết điểm, Chủ tịch Hồ Chí Minh dưới bút danh TL đã có bài viết.
Nói thật không mất lòng, đăng trên báo Nhân dân, số ra ngày 17 tháng 1 năm 1997.
Bài viết Nói thật không mất lòng đăng trên báo Nhân dân, bác chỉ rõ, hiện nay khắp miền Bắc ta có rất nhiều hợp tác xã thi đua với Đại Phong và tiến bộ rất khá.
Ở những hợp tác xã ấy, đảng viên và đoàn viên đều gương mẫu, ban quản trị thì dân chủ và công bằng, xã viên đều đoàn kết, phấn khởi, hăng hái thi đua tăng gia sản xuất và thực hành tiết kiệm.
Mọi người đều thấm nhuần tư tưởng làm chủ hợp tác xã, làm chủ nước nhà.
Tuy nhiên, bên cạnh những thành tích đạt được còn có những hạn chế nhất định.
Việc hợp nhất và đưa ồ ạt các hợp tác xã lên bậc cao tại đây còn chủ quan nóng vội.
Tổ chức sản xuất trong nông nghiệp và trình độ quản lý của nhiều cán bộ chưa đáp ứng được yêu cầu.
Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng chỉ ra những khuyết điểm của một số địa phương như Nam Định, Sơn Tây, Nghệ An với tinh thần thẳng thắn, nói thật không mất lòng.
Không được giấu giếm khuyết điểm.
Bác Hồ coi một người mà giấu giếm có khuyết điểm là những người có bệnh mà giấu bệnh.
Và một đảng cũng như một con người, Bác Hồ nói là một đảng mà giấu giếm khuyết điểm của mình là một đảng hỏng.
Một đảng phải có gan sửa chữa khuyết điểm của mình, chỉ ra vì đâu mà có những cái khuyết điểm đó để khắc phục mới là một đảng mạnh dạn, chắc chắn, chân chính và tiến bộ.
Cái đó là thể hiện cái tinh thần dũng khí của người cách mạng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn kêu gọi mỗi đảng viên phải là người tiên phong gương mẫu.
Mỗi khuyết điểm hay chưa làm tròn bổn phận trước nhân dân, đảng viên phải biết dũng cảm nhận lỗi, nỗ lực sửa chữa khuyết điểm đó.
Chủ tịch Hồ Chí Minh xác định nếu không thẳng thắn phê bình và tự phê bình thì không phải là một đảng tiên phong cách mạng mà là đảng hoạt đầu, cải lương.
Bằng nhiều phương thức, Đảng rèn luyện từng đảng viên phải thường xuyên nhìn nhận, đánh giá chính mình bằng những bài học thực tế, dễ hiểu nhất.
Đảng cũng mạnh tay loại ra khỏi bộ máy những con sâu mọt vun vén, nhu cầu lợi ích cho riêng mình, tư tưởng tả khuynh, không tin vào cách mạng.
Những cái việc đó là diễn ra công khai, chẳng những không làm cho Đảng và cán bộ mất uy tín mà còn củng cố được niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Và có thể nói đấy cũng là mà phải nhân dân tin Đảng, đoàn kết một lòng thì cái cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước mới có thể thắng lợi được. Năm.
Năm 1962 là năm thứ hai chúng ta thực hiện kế hoạch 5 năm lần thứ nhất, với trọng tâm là xây dựng cơ sở vật chất và kỹ thuật của chủ nghĩa xã hội.
Thực hiện một bước công nghiệp hóa xã hội chủ nghĩa, tiếp tục đưa miền Bắc tiến nhanh, tiến mạnh, tiến vững chắc lên chủ nghĩa xã hội.
Những thành tựu to lớn của kế hoạch 5 năm lần thứ nhất đã củng cố miền Bắc mạnh về mọi mặt, đủ sức đánh thắng các cuộc chiến tranh phá hoại của Mỹ.
Hết lòng chi viện cho tiền tuyến lớn miền Nam, góp phần quyết định vào thắng lợi của sự nghiệp chống Mỹ của nhân dân ta.